Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ thực hành quyền công tố đã công bố xong bản cáo trạng.
Truy tố Nguyễn Văn Dương, sinh năm 1975, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao CNC và Phan Sào Nam, sinh năm 1979, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm giám đốc công ty VTC Online cùng đồng phạm bị truy tố về các tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Mua bán trái phép hóa đơn, sử dụng mạng internet, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào phần thẩm vấn, chủ tọa phiên tòa thẩm vấn nhóm bị cáo bị truy tố về các tội.
Sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị cáo Lê Văn Huy sinh năm 1997, quê Quảng Trị, bị truy tố về hai tội sử dụng mạng internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và đánh bạc được thẩm vấn đầu tiên.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Huy thừa nhận hành vi sai phạm của mình như cáo trạng truy tố.
Và mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ngày mai 14 tháng 11, phiên tòa sẽ tiếp tục phần thẩm vấn.